Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm trường Đại học Tổng hợp La Habana và nhận bằng tiến sĩ danh dự chuyên ngành khoa học chính trị của ngôi trường lâu đời nổi tiếng nhất Cuba và hàng đầu ở Mỹ Latin.
Tổng Bí thư chân thành cảm ơn ban giám hiệu nhà trường đã tặng bằng tiến sĩ danh dự chuyên ngành khoa học chính trị.
Đây là vinh dự lớn đối với cá nhân Tổng Bí thư, là biểu hiện sinh động của tình cảm hữu nghị mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba dành cho Việt Nam.
Tổng Bí thư khẳng định, Đảng Cộng sản Việt Nam luôn nhất quán quan điểm đặt con người vào vị trí trung tâm của chiến lược phát triển, vừa là mục tiêu vừa là động lực.
Từ một nước kém phát triển, Việt Nam đã vượt qua ngưỡng thu nhập bình quân 1.000 đô la Mỹ, đạt được thành tích giảm nghèo, được cộng đồng quốc tế đánh giá cao, ưu tiên dành ngân sách cho an sinh xã hội.
Tổng Bí thư chỉ rõ, Việt Nam ưu tiên hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa, cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao năng suất lao động, kiên quyết không đánh đổi môi trường với tăng trưởng kinh tế, thực hiện đồng bộ và hiệu quả chính sách an sinh xã hội, chú trọng nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Tổng Bí thư cũng khẳng định làm tốt hơn nữa công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, xây dựng chính quyền trong sạch, liêm chính.
Nhắc lại câu nói của Chủ tịch Fidel, cách mạng không phải là một thứ dễ dàng, cách mạng là một cuộc đấu tranh giữa tương lai và quá khứ.
Tổng Bí thư khẳng định, đổi mới ở Việt Nam cũng như cập nhật hóa mô hình kinh tế ở Cuba không phải là những liệu pháp sốc, làm một lần là xong, mà phải hết sức kiên trì, làm đi làm lại, vừa làm vừa học tập trên cơ sở hoàn chỉnh lý luận và tổng kết thực tiễn.
Tổng Bí thư bày tỏ, đến với Cuba như đang ở chính ngôi nhà của mình, ở chính tổ quốc mình.
Tổng Bí thư tin tưởng đất nước Cuba anh em.
Nhất định sẽ đạt được nhiều thành tựu to lớn, xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội trên hòn đảo tự do.